Thưa quý vị, chỉ vì tranh nhau bài hát yêu thích mà một nhóm khách đã xảy ra mâu thuẫn cãi cọ.
Và đánh nhau ngay tại quán cà phê hát cho nhau nghe. Vụ ẩu đả đã khiến một người tử vong.
Công an quận Thanh Xuân phối hợp cùng phòng cảnh sát hình sự công an tp Hà Nội đã bắt giữ đối tượng gây án.
Nguyễn Mạnh Tân, sinh năm 1977, trú tại phường Đại Kim, quận Hoàng Mai.
Theo tài liệu điều tra, vào tối ngày 30 tháng 7 tại quán cà phê Hát cho nhau nghe.
Có địa chỉ tại 103 đường Khương Đình, phường Hạ Đình, quận Thanh Xuân, một nhóm khoảng từ 12 đến 15 người đều ở độ tuổi trung niên.
Đến uống bia và cùng hát chung. Sau đó một số người xảy ra mâu thuẫn cãi cọ và đánh nhau ngay tại bàn.
Chỉ vì tranh nhau bài hát yêu thích. Trong lúc hỗn loạn và do đã ngấm men bia rượu trong người.
Nguyễn Mạnh Tân đã dùng một viên gạch ném thẳng vào đầu anh Nguyễn Bá Hà sinh năm 1976.
Trú tại quận Hoàn Kiếm, Hà Nội. Khi thấy nạn nhân gục ngã, Tân hoảng sợ lái xe bỏ chạy.
Nạn nhân được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện nhưng do vết thương quá nặng nên đã tử vong sau đó 2 ngày.
Khi biết tin nạn nhân tử vong, Nguyễn Mạnh Tân đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận hành vi gây án.
Hiện công an quận Thanh Xuân đã tiến hành khởi tố Nguyễn Mạnh Tân về hành vi giết người.